Các đảng viên trong Đảng bộ, ban chấp hành, ban thường vụ đã tự nhìn nhận lại những ưu, khuyết điểm của bản thân, chỉ ra những nguyên nhân thiếu thống nhất, từ đó có cam kết thời gian khắc phục. Mỗi cá nhân tự giác sửa đổi bản thân đã chấn chỉnh được toàn Đảng bộ. Chỉ thị này ra rất đúng lúc, đấy, hợp ý Đảng lòng dân.

Về sửa đổi tác phong, lề lối làm việc, các chi bộ cơ sở ở Hải Quang cũng tích cực đăng ký nhiều mô hình học tập Bác theo đặc thù, điều kiện của từng nơi, từng đơn vị. Từ những mô hình xây dựng nếp sống văn hóa, giúp đỡ nhau phát triển kinh tế đến những mô hình trong các trường học, cơ quan, công sở đã giúp Hải Quang không chỉ về đích mà còn nhanh chóng hoàn thành nông thôn mới nâng cao sau 4 năm, hướng tới nông thôn mới kiểu mẫu vào cuối năm.
2020. Nhà trường đã xây dựng và triển khai cái kế hoạch thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, triển khai tới toàn thể cán bộ, giáo viên và học sinh trong nhà trường cùng thực hiện.
Cho nên là với cái tinh thần đó thì mọi cái hoạt động trong nhà trường đều thực hiện hanh thông và thuận lợi, lẫn thuận lợi cho cái công tác giảng dạy và học tập của thầy và trò nhà trường, và hứa hẹn một cái năm học sẽ có nhiều những thắng lợi. Chúng tôi xác định là.
Là thường là phải đi đôi với cái thực tiễn. Mỗi một chi bộ xóm, mỗi một đơn vị thì phải theo cái thực tiễn của xóm. Đấy, có những cái đặc thù của xóm riêng nhưng mà công tác lãnh đạo thì phải đồng thuận, phải thống nhất từ trên xuống dưới thì mới làm được.
Thì nếu mà xây dựng được một đơn vị, một vài đơn vị điển hình thì chúng tôi vẫn đưa vào cái mục tiêu chính là phải làm cái mô hình điển hình để nhân diện rộng.
nam định thời trường hải quang
Đây có khá nhiều vụ việc khiếu nại đông người, phức tạp, kéo dài, tỷ lệ đơn thư còn tồn đọng hay xử lý chưa dứt điểm khá cao.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Trung ương về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng, một trong hai giải pháp trọng tâm mà Tỉnh ủy Nam Định đã chỉ đạo cấp ủy các cấp là tập trung giải quyết dứt điểm những vấn đề phức tạp kéo dài.
Căn cứ vào tình hình thực tế, các địa phương lựa chọn lĩnh vực mà người dân quan tâm, bức xúc, dựa trên phương châm làm với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Mâu thuẫn nhỏ ở trong khu dân cư thì cũng đã được chi bộ, cấp ủy chi bộ và lãnh đạo cơ sở xóm đã giải quyết được kịp thời.
Nhất là một số các cái mâu thuẫn nhỏ trong nhân dân.
Cho nên trong cái 2 năm vừa qua, chúng tôi đã giải quyết được một số các cái công việc.
Để bảo đảm cho cái việc là tuyến đường được thi công, bảo đảm được thời gian và cũng bảo đảm được cái đồng thuận của nhân dân.
Chúng tôi đã tập trung giải quyết và cơ bản đã hòa giải thành các vụ việc.
Do vậy và đơn thư vượt cấp lên trên giải quyết tranh chấp về mặt đất đai địa phương.
Các cái công việc có liên quan đến phát triển kinh tế xã hội, rồi quản lý đất đai.
Các lĩnh vực nhạy cảm thì đều được công khai dân chủ, bàn bạc nhân dân.
Chính vì vậy thì nhân dân cũng rất hiểu.
Trong 5 năm, đã có hàng nghìn nội dung, đơn thư khiếu nại, tố cáo được xử lý.
Nổi bật là các vụ việc từng kéo dài nhiều năm như vấn đề vệ sinh môi trường tại huyện Nghĩa Hưng.
Quản lý đô thị tại thành phố Nam Định hay đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng các công trình, dự án trọng điểm.
Trong 9 tháng đầu năm 2020, Nam Định không có đoàn đông người lên trụ sở tiếp công dân Trung ương như những năm trước.
Giải pháp này đã góp phần ổn định tình hình các địa phương trước thềm Đại hội Đảng bộ các cấp, đảm bảo đại hội diễn ra thành công và an toàn.
Chúng tôi đại hội thành công 12 chi bộ sáp nhập. Đặc biệt sau khi đại hội xong.
Và đến giờ này cũng không có những kiến nghị thắc mắc của đảng viên và nhân dân.
Và trước thềm Đại hội Đảng bộ xã lần thứ 23 cũng như tiến tới đại hội các cấp.
Thì đến giờ này thì địa phương trực nội chúng tôi hoàn toàn.

Chúng tôi tăng cường cái việc mà tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật. Thứ nhất là.
Đối với cán bộ đảng viên thì những người điều hành nắm được và chấp hành nghiêm cái quy định của Đảng, Nhà nước.
Đối với nhân dân thì cũng biết được, cũng hiểu được pháp luật và biết được quyền và trách nhiệm của mình phải làm những việc gì.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái việc mà công khai minh bạch trong các cái hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước.
Từ cái việc tuyển dụng công chức viên chức, đề bạt bổ nhiệm cán bộ, rồi quy hoạch đất đai, tài chính ngân sách, vân vân.
Thì cái việc đó hoạt động công khai để nhân dân giám sát và người ta nắm được những cái việc đó.
Chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị được ban hành đã kịp thời hướng dẫn đầy đủ.
Chi tiết cho các địa phương, đơn vị, các khâu liên quan đến việc lựa chọn nhân sự.
Cũng như chuẩn bị dự thảo văn kiện trình.
Đại hội, Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Nam Định chỉ ra được những tồn tại.
Hạn chế của nhiệm kỳ 2015-2020 trong việc phối hợp với các đảng bộ cơ sở.
Phát huy vai trò cấp ủy trong doanh nghiệp, công tác quản lý, xác định chức năng.
Nhiệm vụ của Đảng ủy khối đôi lúc chưa rõ ràng.
Chương trình kiểm tra giám sát ở một số cơ sở chưa sát với tình hình cơ quan, doanh nghiệp.
Xử lý kỷ luật đảng viên chưa kịp thời.
Đây là những khuyết điểm mà báo cáo chính trị các nhiệm kỳ trước cũng đã đề cập tới.
Tuy nhiên, vẫn chưa được khắc phục do giải pháp, khâu đột phá chưa được xác định rõ ràng, đúng trọng tâm.
Trên cơ sở đổi mới cách thức xây dựng văn kiện trong nhiệm kỳ này.
Báo cáo chính trị của Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Nam Định.
Được đánh giá cao về tính thực tế và khả thi.
Chúng tôi cho rằng là cái việc đánh giá thì cũng sát và trong cái nhiệm kỳ tới thì chúng tôi cũng đề ra các cái giải pháp rất cụ thể trong cái báo cáo để thực hiện tốt cái nhiệm vụ kiểm tra giám sát phục vụ.
Đảm bảo cái kỷ cương kỷ luật của Đảng, góp phần xây dựng Đảng bộ ngày một trong sạch vững mạnh.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và các cái đoàn thể vững mạnh.
Rồi sau đó là thực hiện đồng bộ các cái giải pháp nâng cao năng lực sức chiến đấu của tổ chức đảng, đảng viên.
Vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy.
Trong toàn đảng bộ khối tập trung tham mưu chỉ đạo thực hiện có hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Tức là đây là trong cái việc mà tham mưu xây dựng chính quyền điện tử, đô thị thông minh.
Đẩy mạnh công tác xúc tiến, thu hút đầu tư, phát triển các ngành công nghiệp, dịch vụ.
Có giá trị gia tăng cao, tạo nguồn thu ngân sách góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Từ tháng 9 năm 2019, trên cơ sở hướng dẫn của Trung ương.
Tỉnh ủy Nam Định đã ban hành văn bản chỉ đạo về việc xây dựng báo cáo văn kiện trình tại đại hội.
Đối với cấp huyện và cấp xã, yêu cầu bí thư các huyện ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc.
Phải bám sát vào kế hoạch của tiểu ban văn kiện tỉnh, xây dựng hệ thống chỉ tiêu cho nhiệm kỳ 2021.
Dựa trên chỉ tiêu của tỉnh.
Các chỉ tiêu này trên cơ sở phù hợp với tình hình thực tiễn của địa phương.
nhưng đảm bảo tính tiên tiến để phấn đấu trong nhiệm kỳ tới.
Tổ chức thảo luận và biểu quyết thông qua báo cáo chính trị ngay tại đại hội.
Đã tạo không khí sôi nổi, thu hút được sự quan tâm của các đại biểu.
Nhiều ý kiến đóng góp làm tăng chất lượng và hội tụ trí tuệ tập thể. Đây là một cái cơ hội để thể hiện cái tính dân chủ, cái sự minh bạch, cái sự phát huy được trí tuệ của tập thể cũng như là của cá nhân.
Trong vấn đề tham gia vào những cái quyết sách lớn, những cái vấn đề trọng tâm, trọng điểm của cấp ủy cấp trên cũng như là của quốc gia.
Chúng tôi thấy rằng là cái dịp đại hội lần này, đại biểu được thể hiện quan điểm của mình.
Được thể hiện những cái khả năng của mình trong cái việc tham gia đóng góp ý kiến vào những cái vấn đề liên quan đến văn kiện của Đại hội cấp trên.
Nó đã khắc phục được những hạn chế của nhiệm kỳ trước trong cái việc là cấp huyện, cấp xã xây dựng.
Hệ thống chỉ tiêu thì nó có cái thiếu cái sự đồng bộ, cái sự thống nhất.
Và đây là một cái điểm cốt lõi nhất trong quá trình chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy, của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trong cái việc đề cao để làm sao báo cáo chính trị đi vào thực chất và có chất lượng là cũng là một cái nền tảng.
Để 5 năm sau đánh giá khách quan, toàn diện trong quá trình thực hiện nghị quyết 20 của Đảng bộ tỉnh.
Nam Định đã tổ chức xong Đại hội Đảng bộ các cấp.
Trong đó có 24 đơn vị thí điểm thành công trực tiếp bầu bí thư cấp ủy.
Ngay tại đại hội.
Kết quả cho thấy các đại hội đều nhận được sự ủng hộ, tin tưởng của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trong đánh giá kết quả đã đạt được của nhiệm kỳ vừa qua.
Cũng như đồng tình với những mục tiêu, phương hướng phát triển, giải pháp triển khai thực hiện.
Về đội ngũ cấp ủy, bảo đảm tiêu chuẩn chung theo quy định, hướng dẫn của Trung ương.
Ở các đơn vị được chọn tổ chức đại hội thí điểm.
Các đồng chí bí thư Đảng bộ, chi bộ bầu trực tiếp tại đại hội đều có số phiếu cao, gần như tuyệt đối.
Đây là những bài học quan trọng để các cấp ủy Đảng, chính quyền trong tỉnh tiếp tục thực hiện trong những nhiệm kỳ tới.
Cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, Ủy ban kiểm tra các cấp trong Đảng bộ tỉnh đã nhận thức đầy đủ.
Và tổ chức triển khai các cái quy định đó.
Và kết quả là ngoài nhận thức.
Đây cũng là những cái việc để.
Để tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và chấn chỉnh uốn nắn những cái hiện tượng, những vi phạm.
Về cơ bản thì những cái tồn tại trong cái công tác xây dựng Đảng.
Đặc biệt chúng tôi lưu ý đến những cái đơn thư khiếu nại.
Tỉnh ủy cũng như Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nam Định.
Cũng như các cấp trong tỉnh đều chủ động và xử lý kịp thời.
Ngay trước thềm Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 20.
Các cấp ủy Đảng đã tổ chức thực hiện đảm bảo dân chủ, khách quan, công tâm, minh bạch.
Và nâng cao được chất lượng từ khâu rà soát bổ sung quy hoạch.
Đào tạo cán bộ, chủ động luân chuyển, điều động, sắp xếp, bố trí cán bộ trước đại hội.
Tạo đà cho công tác chuẩn bị nhân sự cho đại hội.
Khi kết thúc đại hội các cấp Đảng bộ tỉnh.
Thì 100% tổ chức cơ sở Đảng và Đảng bộ cấp trên đã tổ chức thành công đại hội nhiệm kỳ 20 25.
Theo đúng cái kế hoạch đề ra.
Kết quả bầu cử thể hiện được sự tập trung, đảm bảo cơ cấu số lượng.
Và đáp ứng các cái tỷ lệ theo yêu cầu.
Có thể nói là 100% tổ chức cơ sở Đảng và Đảng bộ cấp trên cơ sở của tỉnh Nam Định.
Chỉ bầu một lần là đầy đủ các yêu cầu mà kế hoạch đại hội đã đề ra.
Kết quả thực tế ghi nhận được từ Đại hội Đảng bộ các cấp tại Nam Định cho thấy.
Việc tuân thủ và thực hiện nghiêm chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị đã tạo bước đệm chắc chắn.
Giúp các cơ sở khắc phục được những hạn chế, yếu kém trước đây trong các khâu chuẩn bị đại hội.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho nghị quyết đại hội đi nhanh vào cuộc sống và sớm phát huy hiệu quả.